Chào quý vị và các bạn đã theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức khỏe đời sống. Thưa quý vị, vào những ngày cuối năm 2021, khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ chịu tác động của một đợt không khí lạnh cường độ mạnh. Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đây là đợt không khí lạnh mạnh nhất.
Từ đầu mùa đông năm nay. Nhiều nơi tại miền Bắc nhiệt độ giảm sâu, thậm chí xảy ra mưa tuyết và băng giá ở vùng núi cao. Từ nay đến ngày 28 tháng 12, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét đậm, có nơi rét hại.
Nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ phổ biến từ 9 đến 12 độ C, vùng núi có nơi từ 4 đến 7 độ C, vùng núi cao có nơi xấp xỉ 0 độ C.
Nhiệt độ thấp nhất ở vùng Bắc Trung Bộ phổ biến từ 11 đến 14 độ C, vùng núi cao có khả năng xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Tại khu vực Hà Nội sáng sớm có lúc mưa nhỏ, sau không mưa. Từ nay đến ngày 28 tháng 12 trời rét đậm, có nơi rét hại.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 10 đến 12 độ C. Trong đất liền có gió đông bắc cấp 3, cấp 4, vùng ven biển cấp 4, cấp 5, vịnh Bắc Bộ.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau và vùng biển phía Bắc khu vực giữa Biển Đông có gió Đông Bắc cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 9.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét. Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm các vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp.
Giật cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Từ sáng sớm nay, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến hầu hết khu vực Trung Trung Bộ, Vịnh Bắc Bộ đã có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Trong sáng nay, bộ phận không khí lạnh này sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến một số nơi ở Nam Trung Bộ và phía Tây Bắc Bộ.
Từ sáng sớm qua cho đến sáng sớm nay, khu vực từ Thanh Hóa đến Phú Yên có mưa rào và có nơi có dông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, riêng khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Một số nơi có lượng mưa lớn, lượng mưa tính từ 1 giờ ngày 26 tháng 12 đến 3 giờ ngày 27 tháng 12.
Ở một số nơi mức cao như Tam Lãnh Quảng Nam 360 mm, Tiên Kỳ Quảng Nam 341 mm, Lộc Tiến Thừa Thiên Huế 302 mm, Bình Thuận Quảng Ngãi 275,8 mm.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày và đêm nay, khu vực từ Nghệ An đến Phú Yên có mưa, mưa rào và có nơi có dông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to, riêng khu vực từ Quảng Trị đến Bình Định có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Cơ quan khí tượng cảnh báo trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Đồng thời nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Đợt rét đậm rét hại đang xảy ra trên toàn miền Bắc. Đáng chú ý, đỉnh Mẫu Sơn Lạng Sơn là nơi ghi nhận nhiệt độ thấp nhất ở miền Bắc.
Nhiệt độ thấp nhất chỉ ở ngưỡng 1,4 độ C. Đáng chú ý, khu vực núi cao có thể có mưa tuyết, băng giá, thậm chí xuất hiện mức nhiệt 0 độ C.
Sáng nay, tại Mẫu Sơn, Lạng Sơn, nhiệt độ thấp ở ngưỡng 1,4 độ C, thấp nhất miền Bắc.
Nhiều khu vực núi cao như Đồng Văn tại Hà Giang, Sapa Lào Cai, Trùng Khánh Cao Bằng ghi nhận mức nhiệt từ 5 đến 7 độ C.
Thời tiết Hà Nội chuyển rét kèm mưa nhỏ vài nơi.
Vào lúc 4 giờ sáng ngày hôm nay, nhiệt độ thấp nhất quan trắc được là 12 độ C.
Đây cũng là mức nhiệt thấp phổ biến ở đồng bằng Bắc Bộ trong đêm qua và rạng sáng nay.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến một số nơi ở Tây Bắc Bộ và Trung Trung Bộ.
Thời tiết Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa rào và dông vài nơi, vùng núi có mưa lớn.
Ngày 27, 28 tháng 12, miền Bắc rét đậm có nơi rét hại.
Nhiệt độ thấp nhất tại đồng bằng phổ biến 9 mười hai độ C, vùng núi 4 bảy độ C.
Riêng khu vực núi cao có thể xuất hiện mức nhiệt 0 độ C.
Chuyên gia cảnh báo khả năng xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Trước đó vào chiều ngày 26 tháng 12, đỉnh Phan Xipang xuất hiện tuyết rơi nhẹ kèm mưa, nên nhiệt độ khoảng 3 độ C.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, không khí lạnh tiếp tục dồn xuống.
Khả năng cao xảy ra mưa tuyết ở Sapa, nhất là trên đỉnh Phan Xipang trong đêm nay.
Đây là lần thứ hai trong năm đỉnh Fansipan xuất hiện tuyết rơi. Lần đầu tiên tuyết rơi vào ngày 8 tháng 2.
Hà Nội cũng ghi nhận mức giảm nhiệt đáng kể trong hôm nay.
Nhiệt độ cao nhất ban ngày phổ biến ở ngưỡng 15 độ C, ban đêm nền nhiệt xuống mức thấp 13 độ C.
Chênh lệch giữa ngày và đêm không đáng kể, khu vực sẽ rét đậm cả ngày.
Những ngày tiếp theo, thời tiết Hà Nội và đồng bằng Bắc Bộ ổn định hơn với trạng thái nhiều mây, không mưa, rét đậm.
Chỉ còn xuất hiện về đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ cao nhất có thể tăng lên ngưỡng 19 độ C, thấp nhất từ 14 đến 16 độ C.
Ông Nguyễn Hữu Thành, Phó phòng dự báo thời tiết Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Đây là đợt không khí lạnh có cường độ mạnh nhất kể từ đầu mùa đông đến nay.
Hình thái này gây ra rét đậm, rét hại, diện rộng ở miền Bắc đến hết ngày 28 tháng 12, sau đó nhiệt độ tăng dần.
Ông Thành cũng đưa ra dự báo rằng, đáng lưu ý dịp Tết Dương lịch này và những ngày đầu năm 2024.
Miền Bắc có thể đón thêm không khí lạnh tăng cường, gây mưa và giảm nhiệt trở lại.
Những ngày tới, thời tiết tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố Nam Bộ, Tây Nguyên ổn định.
Khi khu vực chịu tác động của không khí lạnh vào cuối tuần.
Nhiệt độ dao động ở ngưỡng 24 đến 33 độ C, se lạnh về đêm và oi nóng vào ban ngày.
Đợt không khí lạnh này đã ảnh hưởng tới miền Trung, cụ thể là Thừa Thiên Huế gây ra mưa lớn nhiều ngày nay.
Địa phương bị ngập cục bộ, chính quyền địa phương cũng tiến hành di dời khẩn cấp 14 hộ dân vùng có nguy cơ sạt lở.
Sáng nay, ông Đặng Văn Hòa, Phó Chánh Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hội tụ gió tây trên cao.
Vài ngày trở lại đây, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã có mưa vừa rải rác, mưa to, có nơi mưa rất to.
Theo đó, mưa lớn những ngày qua đã gây ra tình trạng ngập lụt cục bộ tại một số thôn, xã thuộc hạ du sông Bồ ở huyện Quảng Điền.
Tại xã Điền Lộc, huyện Phong Điền đã có 16,2 hectare diện tích hoa màu bị thiệt hại.
Tại huyện Quảng Điền, có 61,5 hectare lúa vừa gieo xạ bị ngập úng từ ngập 0,3 đến 0,5 mét.
Lượng giống đã ngâm ủ chưa gieo là 33,3 tấn.
Đáng chú ý, mưa lớn đã gây ra tình trạng sạt lở đất tại khu vực chân đèo Phú Gia.
Những lớp đất đá ào ào đổ về từ khu vực sạt lở theo dòng nước lũ đục ngầu.
Chính quyền huyện Phú Lộc đã chỉ đạo di dời khẩn cấp 14 hộ dân với 56 người có nhà cửa.
Tại khu vực phía bắc chân đèo Phú Gia, thuộc địa bàn xã Lộc Tiến đến nơi trú ẩn an toàn.
Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Dự báo do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hội tụ gió tây trên cao.
Nên trong ngày và đêm nay 27 tháng 12, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục có mưa vừa.
Có nơi mưa to, mưa rất to, tổng lượng mưa phổ biến từ khoảng 50 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Thời tiết thay đổi vào những ngày cuối năm khiến mọi người thắc mắc đợt không khí lạnh này.
Có tác động kéo dài tới dịp Tết Dương lịch 2022 hay không?
Về dự báo thời tiết đợt dịch nghỉ Tết dương lịch sắp tới, mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu.
Bắc Bộ và Trung Bộ đang chịu tác động của một đợt không khí lạnh cường độ mạnh.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Đây là đợt không khí lạnh mạnh nhất từ đầu mùa đông năm nay.
Do tác động của không khí lạnh mạnh làm nhiệt độ kết hợp với mưa.
Nên khả năng xuất hiện mưa tuyết và băng giá ở những vùng núi cao.
Liệu đợt không khí lạnh này có kéo dài đến dịp Tết Dương lịch 2022 hay không?
Là điều mà người dân rất quan tâm.
Về tình hình thời tiết trong đợt Tết Dương lịch.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia đã đưa ra nhận định.
Thời tiết chi tiết 3 ngày, từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 đến mùng 3 tháng 1 năm 2022 ở cả ba miền.
Khu vực Hà Nội.
Hà Nội ít mưa, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ, trưa chiều hưởng nắng.
Trời rét với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 12 đến 15 độ C.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 19 đến 22 độ C.
Khu vực Bắc Bộ.
Ít mưa, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều hưởng nắng.
Trời rét với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 12 đến 15 độ C.
Vùng núi có nơi 6 tám độ C, nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 19 đến 22 độ C.
Riêng khu vực Tây Bắc từ 22 đến 25 độ C, có nơi trên 25 độ C.
Khu vực Trung Bộ.
Trung Bộ ít mưa, sáng sớm có nơi có sương mù và sương mù nhẹ.
Riêng khu vực Trung Bộ có mưa, mưa rào, phía Bắc trời rét với nền nhiệt độ thấp nhất.
Phổ biến từ 14 đến 19 độ C, nhiệt độ cao nhất phổ biến từ.
Phía Nam nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 24 độ C, nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 26 đến 30 độ C.
Tây Nguyên và Nam Bộ.
Chiều tối và đêm Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa dông cục bộ, ngày nắng.
Khu vực Tây Nguyên, nền nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 25 đến 29 độ C.
Khu vực Nam Bộ nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ C.
Quý vị thân mến, những ngày cuối năm.
Đợt rét đậm rét hại lớn nhất từ đầu mùa đã kéo đến.
Trong thời tiết lạnh như thế này, quý vị hãy chú ý giữ ấm cơ thể.
Chú ý không nên thực hiện những biện pháp sưởi than củi trong nhà để đề phòng ngạt khí.
Đặc biệt theo dõi thời tiết những ngày nghỉ Tết Dương lịch 2022 để có một kỳ nghỉ lễ an toàn, vui vẻ.
Xin chân thành cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi tin tức trên kênh Sức khỏe đời sống.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Quý vị thân mến, những ngày cuối năm 2000.
Đợt rét đậm rét hại lớn nhất từ đầu mùa đã kéo đến.
Trong những ngày thời tiết lạnh như thế này, quý vị hãy chú ý giữ ấm cơ thể.
Chú ý không nên thực hiện những biện pháp sưởi than củi trong nhà, đề phòng ngạt khí.
Đặc biệt, theo dõi thời tiết những ngày nghỉ Tết Dương lịch 2022 để có một kỳ nghỉ lễ an toàn, vui vẻ.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi tin tức trên kênh Sức khỏe đời sống.